Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Tôn Đức Thắng, chiều nay tại nhà Quốc hội.
Văn phòng Quốc hội đã tổ chức buổi nói chuyện chuyên đề về cuộc đời và sự nghiệp của đồng chí Tôn Đức Thắng.
Chủ tịch nước, Trưởng ban Thường trực Quốc hội nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tham dự buổi nói chuyện có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Phát biểu khai mạc buổi nói chuyện, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Đã ôn lại những nét chính về thân thế, sự nghiệp và những đóng góp to lớn của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Với sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân ta.
Với Quốc hội, Chủ tịch Tôn Đức Thắng là đại biểu Quốc hội liên tục từ khóa 1 đến khóa 6.
Từ năm 1946, đồng chí Tôn Đức Thắng được bầu làm Phó trưởng Ban Thường trực Quốc hội.
Năm 1948, đồng chí là quyền trưởng ban thường trực Quốc hội và từ năm 1955 đến năm 1960 là trưởng ban thường trực Quốc hội.
Đồng chí Tôn Đức Thắng là người đầu tiên được Quốc hội và Chủ tịch Hồ Chí Minh trao tặng huân chương sao vàng.
Huân chương cao quý nhất của nhà nước ta cùng nhiều phần thưởng cao quý khác.
Tại buổi nói chuyện, các đại biểu đã có dịp lắng nghe nguyên Viện trưởng Viện Lịch.

Làm rõ hơn về cuộc đời, sự nghiệp của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Đặc biệt là trong thời gian Chủ tịch Tôn Đức Thắng giữ cương vị trưởng ban thường trực Quốc hội.
Qua đó góp phần giúp cán bộ, đảng viên, người lao động cơ quan văn phòng Quốc hội.
Tiếp tục học tập, làm theo tấm gương mẫu mực về đạo đức cách mạng của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Cũng trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm, các đại biểu đã tham quan triển lãm một số hình ảnh.
của chủ tịch tôn đức thắng và các đại biểu đã tham quan triển lãm một số hình ảnh